Thời gian gần đây, trên không gian mạng liên tục xuất hiện những vụ lừa đảo với nhiều hình thức đa dạng.
Dẫn đến việc nhiều nạn nhân sập bẫy.
Đặc biệt, trong thời điểm sắp kết thúc năm học, đối với các gia đình có con em còn ngồi trên ghế nhà trường.
Đã trở thành miếng mồi để các đối tượng này lợi dụng chiếm đoạt tài sản.
Sáng ngày 18 tháng 3, thông tin từ Công an thành phố Hà Nội cho hay.
Trong khi nghiên cứu các khóa tu mùa hè cho con, chị Hát ở Hà Nội đã bị chiếm đoạt gần 3 tỷ đồng.
Cụ thể, quá trình tìm hiểu các khóa tu mùa hè cho con.
Phụ huynh này có kết nối với tài khoản Facebook Tu sinh mùa hè để đăng ký.
Lúc này, một người xưng là trưởng ban tu sinh đã gọi cho chị Hát, giới thiệu và cung cấp số và ảnh căn cước công dân của trưởng ban để tạo niềm tin.
Sau đó, đối tượng này đưa chị Hát vào nhóm trên mạng xã hội Telegram và yêu cầu mua vật phẩm phong thủy.
Nhằm tăng tương tác cho công ty vật phẩm phong thủy, vì họ là nhà tài trợ chính cho khóa tu.
Đáng chú ý, với thủ đoạn bình cũ rượu mới.
Đối tượng này cam kết sau 3 đến 5 phút, công ty sẽ hoàn lại tiền cho phụ huynh nếu chị Hát mua vật phẩm theo yêu cầu.
Cứ như vậy, sau nhiều lần mua và được hoàn lại tiền vật phẩm.
Chị Hát được yêu cầu chuyển số tiền lớn hơn với lý do sai thao tác, không chụp ảnh vật phẩm.
Phải hoàn thành thao tác, hoàn thành điểm tín nhiệm.
Chỉ trong vòng 2 ngày, chị Hát đã bị các đối tượng chiếm đoạt 2,8 tỷ đồng.
Trước chiêu trò lừa đảo thông qua các khóa tu mùa hè đang rộ lên trên mạng xã hội.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an tp Hà Nội khuyến cáo.
Người dân cần cẩn trọng khi tìm hiểu các thông tin về các khóa học trên mạng xã hội để tránh bị lừa đảo.
Thường xuyên theo dõi, cập nhật thông tin tội phạm để phòng ngừa, tuyên truyền cho người thân.
Khi phát hiện các trường hợp có dấu hiệu lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Người dân cần báo ngay cho cơ quan công an nơi gần nhất để giải quyết vụ việc theo quy định.
Ngoài lừa đảo khóa tu, trước đó, cơ quan an ninh cũng liên tục cảnh báo về thủ đoạn lừa đảo kêu gọi từ thiện trên mạng.
Gần đây nhất, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cư Rút, tỉnh Đắk Nông cho biết.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với đối tượng Nguyễn Thị Kim Phượng.
Sinh năm 1995, trú tại xã Phước Hải, huyện Ninh Phước, tỉnh Ninh Thuận.
Để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra, chị Hoàng Thị Diệu M, sinh năm 2005, có người em trai là HVM.
Trú tại xã Cư Kha Nia, huyện Cư Rút, tỉnh Đắk Nông.
Có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn, bị bệnh nặng, đang điều trị tại Bệnh viện Nhi Đồng 2, tp hcm.
Do gia đình không có tiền chi trả viện phí, chị Hoàng Thị Diệu Mờ đã lên mạng xã hội Facebook.
Kêu gọi lòng hào tâm của mọi người quyên góp từ thiện cho em trai.
Sau một thời gian kêu gọi, có nhiều người ủng hộ từ thiện và trong đó có chị Phạm Thị Hồng Tê.
Là giáo viên trên địa bàn xã Cư Khania và quen biết với chị M.
Đã sử dụng tài khoản Facebook mang tên Phạm Hạ cùng đứng ra kêu gọi từ thiện giúp gia đình chị M.
Tháng 1 năm 2024, Nguyễn Thị Kim Phượng truy cập mạng xã hội.
Thấy tài khoản Facebook Phạm Hạ đăng bài kêu gọi quyên góp từ thiện cho em trai của chị M đang mắc bệnh hiểm nghèo.
Trên bài viết có số điện thoại và tài khoản ngân hàng của chị M.
Với mục đích chiếm đoạt số tiền ủng hộ từ thiện mà các nhà hảo tâm đã gửi về chị M.
Phượng đã lập tài khoản Zalo trùng tên Phạm Hạ nhằm giả danh người đứng ra kêu gọi từ thiện.
Sau đó, kết bạn Zalo rồi nhắn tin đề nghị chị M chuyển số tiền mọi người đã ủng hộ qua chị M cho Phượng.
Để hôm sau Phượng xuống trao tận tay cho gia đình chị M.
Do tin tưởng người sử dụng Zalo tên Phạm Hạ trên là chị T.
Thế nên ngày 23 tháng 1 năm 2024, chị M đã hai lần chuyển khoản với số tiền là 44 triệu đồng.
Vào số tài khoản do Phượng cung cấp.
Sau khi chuyển khoản xong, chị M có trao đổi với chị T.
Thì mới biết đã bị lừa vì Zalo tên Phạm Hạ, không phải là của chị T.
Nên trình báo cơ quan công an.
Vào cuộc xác minh, ngày 8 tháng 3 năm 2000.
Hai mươi bốn, công an huyện Cư Rút đã bắt giữ đối tượng Nguyễn Thị Kim Phượng tại tỉnh Ninh Thuận.
Và thu giữ số tiền là 44 triệu mà Phượng đã chiếm đoạt của chị M.
Ngoài ra, một chiêu trò khác đã đẩy nhiều người dân vào cảnh tiền mất tật mang.
Là thủ đoạn cung cấp dịch vụ giá rẻ.
Mới đây, qua tìm kiếm nạn nhân phục vụ cho chiêu trò lừa đảo hỗ trợ làm visa giá rẻ.
Ở các hội nhóm về xuất khẩu lao động trên mạng xã hội.
Đối tượng TTKG ở Long An đã lừa chiếm đoạt 272 triệu đồng.
Của một phụ nữ nguyên quán Gia Lai đang lao động tại Nhật Bản.
Phương thức được các đối tượng lừa cung cấp dịch vụ làm visa giá rẻ sử dụng.
Là lập website, tài khoản Facebook giả mạo các công ty xuất khẩu lao động uy tín.
Đăng tải hình ảnh đưa tiễn người lao động ở sân bay.
Đưa ra nhiều chương trình ưu đãi với chi phí làm visa chỉ bằng một nửa so với công ty chính ngạch.
Ham rẻ, nhiều người lao động đã sập bẫy lừa đảo.
Do vậy, Cục An toàn Thông tin khuyến cáo người dân cần nâng cao cảnh giác.
Đồng thời tuyên truyền cho người thân, bạn bè về thủ đoạn lừa đảo kể trên.
Người dân không nên nghe và làm theo các yêu cầu, hướng dẫn của người lạ.
Không cung cấp thông tin cá nhân để tránh bị đánh cắp thông tin phục vụ.
Cho những hành vi phạm tội của đối tượng.
Khi cần làm việc với người dân, cơ quan công an sẽ trực tiếp gửi giấy mời.
Giấy triệu tập hoặc gửi qua công an địa phương.
Cơ quan chức năng cũng không yêu cầu công dân chuyển tiền vào tài khoản ngân hàng.
Theo một đánh giá mới đây của Tổ chức Cảnh sát Hình sự Quốc tế Interpol.
về gian lận tài chính toàn cầu cho thấy.
Việc sử dụng công nghệ ngày càng tăng đang tạo điều kiện cho các nhóm tội phạm.
Có tổ chức hoạt động mạnh hơn. Các tổ chức tội phạm lợi dụng công nghệ.
Để tạo ra nhiều cách thức mới nhằm lừa đảo người dân, doanh nghiệp, thậm chí là cả chính phủ.
Cụ thể, báo cáo của Interpol đã chỉ ra rằng.
Việc sử dụng trí tuệ nhân tạo AI đã dẫn đến các chiến dịch lừa đảo tinh vi và chuyên nghiệp hơn.
Mà không cần kỹ năng, kỹ thuật nâng cao với chi phí tương đối thấp.
Mọi người đang phải đối mặt với đại dịch gian lận tài chính ngày càng gia tăng.
Dẫn đến các cá nhân thường là những người dễ bị tổn thương.
Và các công ty bị lừa đảo trên quy mô lớn và ở phạm vi toàn cầu.
Những thay đổi về công nghệ và sự gia tăng nhanh chóng về quy mô.
Cũng như số lượng tội phạm có tổ chức đã thúc đẩy việc tạo ra nhiều cách thức mới.
Để lừa gạt người dân vô tội, doanh nghiệp và thậm chí cả các chính phủ.
Với sự phát triển của AI và tiền điện tử.
Tình hình sẽ chỉ trở nên tồi tệ hơn nếu không có hành động khẩn cấp.
Theo thống kê, lừa đảo qua email doanh nghiệp vẫn là một trong những xu hướng phổ biến nhất ở châu Phi.
Trong khi đó, các loại lừa đảo phổ biến nhất trên khắp châu Mỹ là mạo danh.
Hỗ trợ công nghệ, thanh toán trước và gian lận viễn thông.
Tại châu Á, một loại lừa đảo có sự gia tăng trong những năm gần đây là loại lừa đảo viễn thông.
Trong đó, thủ phạm mạo danh nhân viên thực thi pháp luật hoặc ngân hàng.
Để lừa nạn nhân tiết lộ thông tin thẻ tín dụng hoặc tài khoản ngân hàng của họ hoặc chuyển số tiền lớn.
Tại châu Âu, các ứng dụng điện thoại di động cũng đang là mục tiêu của tội phạm mạng.
Theo nguồn tin từ cảnh sát Philippines, ngày 14 tháng 3.
Lực lượng cảnh sát đã đột kích một trung tâm lừa đảo ở Philippines.
Và giải cứu hàng trăm người bị buộc làm việc tại đây.
Trong đó có nạn nhân là người Việt Nam.
Qua ghi nhận, cảnh sát Philippines cho biết họ thực hiện chiến dịch đột kích này.
Dựa vào tin báo của một người đàn ông Việt Nam, được cho là đã trốn thoát khỏi khu nhà.
Là một khu phức hợp rộng lớn ở phía bắc thủ đô Manila.
Theo ông Gilberto Cruz, giám đốc điều hành lực lượng đặc nhiệm chống tội phạm dẫn đầu cuộc đột kích.
Những người được giải cứu cho biết, trung tâm này thực hiện các vụ lừa đảo tình cảm.
Lừa đảo tiền điện tử và các hoạt động lừa đảo khác.
Các nạn nhân bị kiểm soát bằng cách tịch thu hộ chiếu.
Thế nên họ không thể rời đi.
Tại thời điểm tiến vào khu phức hợp trên.
Cảnh sát cũng đã bắt 8 đối tượng liên quan để điều tra làm rõ.
Cuộc đột kích đã giải cứu tổng cộng 54 người Việt, 432 người Trung Quốc, 371.
Người Philippines, 8 người Malaysia, 3 người Đài Loan, 2 người Indonesia và 2 người Rwanda.
Theo thông tin từ giám đốc điều hành lực lượng đặc nhiệm chống tội phạm.
Ông Gilberto Cruz cho biết những nạn nhân không đạt chỉ tiêu đã bị tổn hại về thể chất.
Bị cấm ngủ hoặc bị nhốt.
Ngoài ra, vị giám đốc này cũng đã nói với AFP rằng.
Một số lượng không xác định người Philippines được tìm thấy tại địa điểm này.
Sẽ được thả mà không bị buộc tội vì họ chỉ ở đó để làm nhân viên bảo trì hoặc an ninh.
Lực lượng cảnh sát cho hay, khu phức hợp rộng 10 hectare ở Bamban này.
Được ngụy trang thành một công ty trò chơi internet.
Tại đây, gồm 36 tòa nhà văn phòng và ký túc xá.
Trong đó, các nạn nhân đã tham gia nhiều vụ lừa đảo trực tuyến khác nhau.
Và bị đe dọa gây tổn hại về thể chất.
Hoặc bị các hình thức trừng phạt khác.
Trên khắp Đông Nam Á, các trung tâm lừa đảo đang xuất hiện ngày càng nhiều.
Với các tổ chức tội phạm rụ rỗ, bắt cóc.
Hoặc chèn ép buộc công nhân tham gia các hoạt động trực tuyến lừa đảo.
Qua thống kê từ Văn phòng Ma túy và Tội phạm Liên Hiệp Quốc.
Ngành lừa đảo đang thu về lợi nhuận bất chính hàng tỷ USD.
Năm ngoái, cảnh sát Philippines đã bắt giữ gần 3.300 người.
Trong hai cuộc đột kích quy mô lớn.
Vào những nơi được cho là các trung tâm lừa đảo ở Manila.
Ở một diễn biến khác, mới đây, hơn 100 công dân Việt Nam.
Vừa bị bắt giữ ở Campuchia do đánh bạc trái phép.
Và 18 công dân Việt Nam bị bắt ở Thái Lan.
Vì tham gia đường dây đánh bạc trực tuyến.
Cụ thể, theo thông tin từ Tổng lãnh sự quán Việt Nam Sihanoukville.
Ngày 9 tháng 3, hơn 100 công dân Việt Nam làm việc trái phép.
Tại một cơ sở lừa đảo đánh bạc trực tuyến.
Đã bị cơ quan chức năng Campuchia bắt giữ và trục xuất.
Thực hiện chỉ đạo của Bộ Ngoại giao.
Ngày 11 tháng 3, Tổng lãnh sự quán Việt Nam.
Tại Sihanoukville đã phối hợp với các cơ quan chức năng.
Phía Campuchia và trong nước tiến hành thủ tục lãnh sự.
Để tiếp nhận những công dân này qua cửa khẩu quốc tế.
Express Truck đến Hà Tiên.
Theo báo Khmer Times đưa tin, ngày 9 tháng 3.
Cơ quan chức năng Campuchia đã thực hiện một cuộc đột kích.
Vào sòng bạc Paradise Iceland cũ ở Sihanoukville.
Và phát hiện 172 người nước ngoài.
Trong đó có 43 phụ nữ là công dân của nhiều quốc gia.
Và vùng lãnh thổ, gồm 109 người Việt Nam.
Người Thái.
Tám người Đài Loan Trung Quốc và một người Trung Quốc.
Trong khi đó, ngày 10 tháng 3.
Cảnh sát Thái Lan bắt giữ một nhóm gồm 18 công dân Việt Nam.
Liên quan đến các hoạt động đánh bạc trực tuyến bất hợp pháp.
Báo chí Thái Lan đưa tin.
Cơ quan chức năng đã triển khai vụ khám xét ngôi nhà.
Ở quận Rama 9 ở thủ đô Bangkok.
Vì nghi ngờ có hoạt động cờ bạc bất hợp pháp.
Tại đây, 10 nam giới và phụ nữ bị bắt tại hiện trường.
Đối mặt với cáo buộc liên quan đến việc tổ chức đánh bạc trực tuyến.
Và lôi kéo người khác tham gia.
Khi thẩm vấn, các nghi phạm đã thú nhận họ đóng vai trò quản trị viên.
Của các trang cờ bạc trực tuyến.
Họ tiết lộ rằng hoạt động này do một công dân Việt Nam khác chủ mưu.
Cuộc điều tra cho thấy ngôi nhà được thuê từ tháng 11 năm ngoái.
Để làm cơ sở cho các hoạt động cờ bạc trực tuyến.
Toàn bộ những người bị bắt đã bị giao cơ quan chức năng.
Để tiến hành thủ tục tố tụng.
Chiều ngày 14 tháng 3, tại họp báo thường kỳ.
Báo chí đề nghị Bộ Ngoại giao cho biết công tác bảo hộ công dân.
Đối với 100 công dân Việt Nam bị Campuchia bắt giữ và trục xuất.
Do liên quan đến cơ sở đánh bạc Sihanoukville gần đây.
Và 18 người Việt bị Thái Lan bắt do điều hành đường dây cá cược trực tuyến.
Liên quan đến vụ việc 18 công dân Việt Nam bị Thái Lan bắt giữ.
Người phát ngôn cho biết, ngay sau khi nhận được thông tin.
Đại sứ quán Việt Nam tại Thái Lan đã liên hệ với các cơ quan chức năng sở tại.
Để tìm hiểu thông tin và xác minh nhân thân của những người này.
Theo thông tin của Đại sứ quán Việt Nam.
Tám công dân bị bắt giữ do hành vi tham gia tổ chức.
Trò chơi, trò lừa đảo, giúp quảng cáo hoặc mời gọi trực tiếp.
Gián tiếp người khác chơi, đánh bạc thông qua các phương tiện điện tử.
Mà không được phép của cơ quan chức năng.
Đến nay, Đại sứ quán Việt Nam tại Thái Lan vẫn tiếp tục theo dõi sát vụ việc.
Và đề nghị các cơ quan chức năng sở tại bảo đảm quyền.
lợi ích hợp pháp của công dân Việt Nam.
Đồng thời, các cơ quan Việt Nam đã và đang tiến hành biện pháp bảo hộ công dân.
Người phát ngôn chia sẻ, trong suốt thời gian qua.
Người dân đã từng chứng kiến và được thông tin về rất nhiều vụ việc tương tự.
Do vậy, sau loạt sự việc xảy ra, Bộ Ngoại giao một lần nữa khuyến cáo công dân Việt Nam.
Cần tỉnh táo trước những lời mời chào ra nước ngoài làm việc theo kiểu việc nhẹ lương cao.
Hoặc không yêu cầu về bằng cấp trình độ, không có hợp đồng ký kết.
Không thông qua doanh nghiệp cũng như các tổ chức phái cử lao động.
Trong đó, công dân cần tìm hiểu kỹ về nội dung công việc, đơn vị.
Địa điểm làm việc và thân nhân người giới thiệu, chế độ bảo hiểm.
Quyền lợi được hưởng để có quyết định đúng đắn trước khi ra làm việc tại nước ngoài.